Và ngay trong sáng nay, tại phiên chất vấn đối với Tổng Thanh tra Chính phủ Đoàn Hồng Phong.
Đại biểu Quốc hội đã đặt vấn đề công tác thanh tra đột xuất khi hàng loạt cửa hàng bán lẻ xăng dầu.
Đóng cửa, ảnh hưởng lớn đến sản xuất kinh doanh và sinh hoạt của người dân.
Còn trước ý kiến đề xuất xem xét việc điều hành giá xăng dầu theo ngày.
Bộ trưởng Nguyễn Hồng Diên khẳng định đây cũng là hướng chỉ đạo của chính phủ.
Và phía Bộ Công Thương sẽ nghiên cứu, chỉ đạo làm sát sao hơn với tình hình.
Không 10 ngày thì có thể rút xuống 5 ngày, nếu lấy ý kiến của người dân và đối tượng chịu tác động có sự đồng thuận.
Thì bộ sẽ tham mưu cho cấp có thẩm quyền quyết định.